Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, hôm qua ngày mùng 1 tháng 9, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 là ngày mà lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất lớn khi người dân về quê hay là đi du lịch. Theo thống kê mới nhất, toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người tử vong, 10 người bị thương. Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trên tuyến đường bộ, Cảnh sát Giao thông và Công an các địa phương trên toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý 9.760 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 tỷ đồng, tạm giữ 206 xe ô tô, 2.395 xe mô tô, 45 phương tiện khác, tước 1.854 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản 124 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 400 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 49 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy thuộc Cục Cảnh sát Giao thông và công an các đơn vị địa phương phát hiện xử lý 161 trường hợp vi phạm, phạt tiền 247 triệu đồng, tước bằng chứng chỉ chuyên môn một trường hợp.
Cũng theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cung cấp, trên tuyến đường bộ, Cảnh sát Giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 20 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm được phát hiện trên tuyến đường bộ, có hơn 1.600 trường hợp điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn, bị phạt tiền gần 8 tỷ đồng.
Về vấn đề ùn tắc giao thông, phương tiện tham gia giao thông bình thường, không xảy ra ùn tắc.
Một vụ đua xe trái phép với quy mô lớn, với hàng chục đối tượng tham gia cùng gần 50 phương tiện các loại vừa bị công an tỉnh Bình Định ngăn chặn kịp thời.
Đáng nói là các đối tượng này còn thuê.
Cả xe tải để chở các xe mô tô phục vụ cho hành vi đua xe trái phép.
Vào lúc 2 giờ sáng nay, qua công tác nắm tình hình, có khoảng hơn 100 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại tập trung thành nhóm lớn tổ chức đua xe chạy với tốc độ cao.
Nẹt bô inh ỏi trên trục đường khu kinh tế Nhơn Hội và trục đường chính đi vào xã Nhơn Lý, thành.
Quy Nhơn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Quy Nhơn khẩn trương bố trí lực lượng lập nhiều chốt để kịp thời ngăn chặn các hành vi đua xe trái phép của nhóm đối tượng trên.
Quá trình vây ráp, nhóm quái xế tản ra khắp nơi bỏ chạy, một số đối tượng bỏ lại xe máy, chạy giấu xe vào bụi rậm rừng cây.
Tổ công tác sau đó đã nhanh chóng tạm giữ hàng chục đối tượng cùng gần 50 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để xác minh làm rõ.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản các đối tượng với nhiều lỗi vi phạm như xe không biển số, thay đổi đặc tính xe, không giấy phép lái xe.
Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9 là thời điểm mà du lịch của người dân cả nước.
Dự báo là số lượng du khách đổ về thủ đô Hà Nội sẽ rất đông.
Điều này cũng tiềm ẩn tình trạng các nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe máy quá khích, tụ tập, lạng lách, nẹt bô.
Để ngăn chặn những nhóm quái xế này, trước và trong dịp lễ mùng 2 tháng 9, lực lượng công an tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
8 trên 11 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự.
Về hành vi điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội tối ngày 26 tháng 8 năm.
Các đối tượng này phần lớn đều sinh năm 2003.
Vì ham chơi, thích cảm giác mạnh, các đối tượng đã tụ tập điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, bấm còi inh ỏi trên nhiều tuyến phố thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, 32 tổ công tác 151 của Công an tỉnh và công an cấp huyện hoạt động 24 trên 24 giờ, thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại các tuyến giao thông đường bộ, khu vực công cộng và địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là về tối và đêm khuya nhằm chủ động phòng ngừa, kiên quyết trấn áp tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, phòng chống đua xe trái phép, chạy xe lạng lách, đánh võng, gây rối trật tự công cộng. Dịp lễ Quốc khánh, lực lượng cảnh sát.

Trong những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ lễ, toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã đề ra, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống, để mọi hoạt động sinh hoạt, vui chơi, giải trí của người dân diễn ra an toàn, lành mạnh, góp.